Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay, ngày 5 tháng 1 có những nội dung đáng chú ý sau.
Tặng giải thưởng văn học nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam năm 2015.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh đông xuân.
Nông dân trồng đào thấp thỏm mong chờ thời tiết.
Trong phần tin quốc tế, Iran cáo buộc có sự can thiệp từ bên ngoài vào các cuộc biểu tình.
Israel trục xuất hàng chục nghìn người nhập cư châu Phi.
Nhân kỷ niệm 72 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu ra Quốc hội Việt Nam, chiều 4 tháng 1 tại nhà Quốc hội.
Văn phòng Quốc hội phối hợp với Bộ Nội vụ trao tặng một số bản sao hiện vật tài liệu của cụ Đỗ Đức Dục.
đại biểu quốc hội khóa một ủy viên tiểu ban dự thảo hiến pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu cho gia đình

Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Đỗ Mạnh Hùng khẳng định đây là những tài liệu có ý nghĩa trong việc xây dựng hiến pháp năm 1900.
Lần đầu tiên được khai thác trong kho lưu trữ của Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Với phong cách của một nhà luật học, ngay khi đăng đàn trước Quốc hội đầu tiên.
Cụ Đỗ Đức Dục đã để lại ấn tượng mạnh mẽ về một trí thức tài hoa.
Bản thuyết trình của cụ Đỗ Đức Dục được đánh giá có giá trị lớn về tư tưởng lập hiến của Quốc hội nước ta trong thời kỳ đầu.
Việc trao tặng một số tài liệu của cụ Đỗ Đức Dục cho gia đình nhằm tri ân những đóng góp của cụ cho Quốc hội Việt Nam và cho quá trình xây dựng hiến pháp nước nhà.
Bày tỏ vinh dự được trao tặng tài liệu của cụ Đỗ Đức Dục, Cục trưởng Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ nhấn mạnh.
Thời gian tới, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước sẽ phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Quốc hội, đáp ứng tốt hơn nhu cầu đưa tài liệu đến với công chúng nói chung.
Các đại biểu Quốc hội nói riêng, đồng thời sưu tầm các tài liệu của nhân sĩ, trí thức yêu nước, phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Việc trao tặng bản sao hiện vật, tài liệu có ý nghĩa rất quan trọng.
Qua các tài liệu, con cháu đã hiểu thêm về con người, suy nghĩ và những đóng góp của cụ Đỗ Đức Dục trong quá trình công tác và quá trình xây dựng Hiến pháp năm 1946, bản hiến pháp đầu tiên của đất nước.
Chiều qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã tổ chức khen thưởng cho các đảng bộ trực thuộc có nhiều thành tích.
Góp phần hoàn thành các nhiệm vụ kinh tế xã hội quốc phòng an ninh năm 2015.
Năm 2017, Tỉnh ủy Đồng Nai đã lãnh đạo thực hiện đạt và vượt nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đã đề ra.
Tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 8%, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 4.000 đô la Mỹ, thu ngân sách hơn 48.000 tỷ đồng, đạt 101% dự toán năm.
Thu hút hơn 1,5 tỷ usd vốn đầu tư nước ngoài, đạt 150% kế hoạch đã đề ra.
Tại hội nghị.
10 đảng bộ xuất sắc được Ban Thường vụ Tỉnh ủy tặng cờ thi đua và 7 đảng bộ còn lại hoàn thành tốt nhiệm vụ được tặng bằng khen.
Việc quan tâm làm tốt công tác khen thưởng gắn với các phong trào thi đua nhằm khích lệ các tổ chức đảng, đảng viên.
Tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo trong toàn Đảng bộ tỉnh Đồng Nai năm 2018 và những năm tiếp theo.
Chiều 4 tháng 1 tại tỉnh Hòa Bình, Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam đã họp đánh giá kết quả hoạt động năm 2017.
Và triển khai phương hướng hoạt động của hội năm 2018.
Tại hội nghị, nhà văn Tùng Điển, Phó Chủ tịch Ủy ban Toàn quốc các liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam đánh giá cao hoạt động chuyên môn của Hội Văn học nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam. Năm.
Năm 2018, Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam sẽ từng bước khôi phục, củng cố các đơn vị cấp 2.
Phối hợp với các địa phương tổ chức một số hoạt động giao lưu, thâm nhập thực tế sáng tác, hội thảo tại các khu vực phía Bắc, vùng biên giới hải đảo.
Nhân dịp này, Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam đã tặng giải thưởng văn học nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam năm 2017 cho 67 tác phẩm.
Gồm 4 giải A, 13 giải B, 24 giải C, 22 giải khuyến khích và tặng thưởng cho một số tác giả cao tuổi.
Hội từ thiện tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức đoàn đi thăm tặng quà trị giá hơn 1 tỷ đồng cho đồng bào bị thiệt hại nặng nề do lũ lụt gây ra tại các tỉnh miền Trung và miền Bắc.
Theo đó, Hội Từ thiện tỉnh Đồng Nai sẽ đến.
Thăm trao 1.500 phần quà cho những hộ dân nghèo bị thiệt hại nặng nề do lũ lụt gây ra trong năm 2017 tại 4 tỉnh gồm Phú Yên, Điện Biên, Sơn La và Yên Bái.
Mỗi phần quà trị giá trên 650.000 đồng, gồm 500.000 đồng tiền mặt và gạo, mì tôm, dầu ăn.
Toàn bộ kinh phí được Hội Từ thiện tỉnh Đồng Nai vận động từ các nhà hảo tâm, mạnh thường quân trên địa bàn tỉnh trong hơn 3 tháng qua.
Được biết hàng năm Hội Từ thiện tỉnh Đồng Nai đều tổ chức đoàn đến thăm, tặng quà cho đồng bào bị thiệt hại nặng nề do thiên tai.
Qua đó góp phần giúp người dân những vùng bị thiên tai vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Ủy ban Nhân dân thành phố và Hiệp hội Hoa Đà Lạt đã vận động các doanh nghiệp, hợp tác xã và người dân ủng hộ hơn 40 tấn nông sản cùng các loài hoa để gửi tặng quân và dân huyện đảo Trường Sa nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Ngày 4 tháng 1, cán bộ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt và Hiệp hội Hoa Đà Lạt cùng người dân đã trực tiếp đóng gói để vận chuyển hơn 40 tấn nông sản gồm bắp cải, bí, bầu, cà rốt, củ dền làm quà Tết gửi đến quân và dân huyện đảo Trường Sa.
Đây cũng là các loại nông sản có thể bảo quản dài ngày trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Theo chủ trương thường xuyên và thực hiện hàng năm của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam của thành phố Đà Lạt đã vận động các doanh nghiệp, các tổ chức, cá nhân để thực hiện chương trình Tất cả vì Trường Sa thân yêu, và qua đó đã được sự ủng hộ của các doanh nghiệp, các tổ chức và các cá nhân ủng hộ.
Cùng với hơn 40 tấn nông sản, Hiệp hội Hoa Đà Lạt và các tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố cũng đã vận động hàng trăm.
Chậu hoa lan hồ điệp cùng một số loại giống rau, hoa, các loại giá thể.
Phân bón phục vụ sản xuất nông nghiệp và gần 100 triệu đồng.
Gửi tặng cán bộ, chiến sĩ và người dân Trường Sa vui xuân đón Tết và tổ chức canh tác lâu dài.
Thông qua công tác tuyên truyền vận động thì với mọi người đều hướng về Trường Sa.
Với lòng yêu nước hướng về Trường Sa thì mọi người cũng đã quyên góp ủng hộ rất là nhiều.
Một số thì hỗ trợ bằng cái vật chất, bằng những loại giá thể hoặc là bằng những cái vật chất.
Để hỗ trợ làm mô hình trồng rau tiết kiệm nước và một số thì ủng hộ bằng tiền mặt.
Để mình cũng đã tham khảo với chỗ bên quân chủng vùng 4 Hải quân.
Để coi những mua những gì cần thiết nhất thì đây là mình cảm thấy là nó rất là ý nghĩa.
Hơn 40 tấn nông sản sẽ theo các đoàn tàu ra đến Trường Sa trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Mang theo nghĩa tình của người dân phố núi Đà Lạt luôn hướng về vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
thành phố hồ chí minh
thành phố hồ chí minh được xây dựng bởi công ty đà lạt
Xem là thành phố khởi nghiệp bởi số lượng các công ty trong giai đoạn bắt đầu kinh doanh.
Chiếm hơn 42% cả nước. Thành phố đã cơ bản hình thành hệ sinh thái khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Để phong trào khởi nghiệp trẻ phát triển nhanh và đạt được nhiều dấu ấn đậm nét.
Với giải pháp xây dựng tổng đài ảo để nghe, gọi, ghi âm, lưu trữ nhật ký, kết nối chăm sóc khách hàng toàn cầu.
Dự án Girl Coins của hai chàng trai 9X Phạm Tấn Phúc và Nguyễn Xuân Bằng.
Đã nhận được nguồn vốn 1 triệu đô la Mỹ từ nhà đầu tư VinaCapital.
Coin có thể giúp cho khách hàng mua những cái đầu số ở Lào hay ở Campuchia hay là ở Singapore.
Để mở rộng được cái thị phần chăm sóc khách hàng của mình.
Có thể là vừa đưa ứng dụng cho nhân viên lao động ở địa phương ở Lào, Campuchia.
Dự án tổng đài thông minh Gcall là ví dụ thành công của phong trào khởi nghiệp trẻ.
Đang nở rộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù trong thực tế, có không ít dự án khởi nghiệp gặp thất bại nhiều hơn thành công.
Bởi thiếu sự hỗ trợ và quyết tâm bước đi lâu dài.
Trong 2 năm qua, Trung tâm Sáng kiến hỗ trợ đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh được xem là đơn vị đồng hành hữu ích của nhiều startup.
Khi đã hỗ trợ cho 300 dự án khởi nghiệp, kết nối được 1.500 sáng lập viên.
Với các nhà đầu tư và quỹ hỗ trợ không gian khởi nghiệp.
Làm sao để cộng đồng này họ gắn kết được với cái định hướng và cái chương trình hành động của thành phố.
Để nó tạo ra một cái nguồn lực để phát triển chung.
Đúng định hướng, cần có một cái kênh làm sao kết nối được giữa hệ thống nhà nước.
Với cái vai trò là người hoạch định chính sách, người kiến tạo cái chương trình.
Và cái người có cái nguồn lực với cái cộng đồng.
Để hoạt động khởi nghiệp trẻ thật sự chuyên nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng nhiều kênh kết nối như gắn kết các startup.
Với các tổ chức tài chính và sự hỗ trợ nhiều mặt khác.
Theo định hướng chương trình khởi nghiệp của thành phố.
SOF có rất là nhiều các hoạt động hỗ trợ khác nhau.
Và nó đầu tiên nó sẽ vào.
Công việc là hỗ trợ các bạn startup kết nối với lại các thành tố trong hệ sinh thái.
Ngoài ra thì SWF cũng có một chương trình Accelerator để hỗ trợ đào tạo.
Về leadership cho các bạn khởi nghiệp.
Thì sau khi tốt nghiệp cái chương trình Accelerator xong.
Thì SOF có rất là nhiều các hoạt động hỗ trợ kết nối khác.
Chính sách phát triển khởi nghiệp đã lan tỏa sâu rộng.
Và để phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Không thể thiếu vai trò của các quỹ hỗ trợ.
Các vườn ươm doanh nghiệp đóng vai trò đồng hành.
Để các bạn trẻ tự tin vững bước trên con đường khởi nghiệp.
Tính đến ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cả nước có hơn 24.400 chiếc xe quá niên hạn sử dụng.
Trong đó có hơn 2.630 xe khách chở người.
Và hơn 21.800 xe tải chở hàng sẽ bị tịch thu nếu tham gia giao thông.
Xe đã hết niên hạn sử dụng là các xe không còn bảo đảm.
Các tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn khi lưu thông trên đường.
Vì vậy, chủ trương tịch thu những chiếc xe này nhận được sự đồng tình của dư luận.
hiện nay một số chủ phòng
Một số chủ phương tiện đã hoán cải xe khách và xe tải hết niên hạn sử dụng để hoạt động chui.
Nhiều xe sau khi hoán cải đã được đưa về các vùng quê, miền núi để tiếp tục sử dụng.
Đây là chiếc xe được chủ phương tiện mua về để đưa đón học sinh.
Bị lực lượng chức năng phát hiện trên địa bàn huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra, chủ phương tiện đã bỏ xe chạy trốn.
Người điều khiển phương tiện và chủ phương tiện còn có các hình thức đối phó.
Như sử dụng tem kiểm định giả hoặc scan photo màu lại tem kiểm định.
Dán lên kính chắn gió ở những góc tối và lam chắn nắng để che mắt và làm khó khăn trong cái việc kiểm tra.
Xe hết niên hạn sử dụng là các xe không bảo đảm các tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn.
Luôn ẩn chứa nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Thực tế đã xảy ra một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do xe hết niên hạn sử dụng gây ra.
Như cái vụ tai nạn ở Như Xuân.
Thanh Hóa trên đường Hồ Chí Minh.
Cái xe tải IFA hết niên hạn sử dụng.
Khi đấy là lưu thông trên đường.
Đâm va chạm, đâm trực diện với là một cái xe 16 chỗ chở người đi đám cưới.
Từ trong Nghệ An, từ khu vực Anh Sơn đi ra Như Xuân, đi đến Như Xuân.
Thì làm 8 người chết.
Rồi coi như có những cái vụ xe hết niên hạn sử dụng.
Lao xuống vực ở Cao Bằng làm 4 5 người chết, vân vân.
Thì đấy là những vụ tai nạn thương tâm mà coi như đã xảy ra đối với xe hết niên hạn sử dụng.
Vì vậy, chủ trương thu hồi xe quá niên hạn đã nhận được nhiều ý kiến đồng tình của xã hội.
Thu hồi một là nó theo cái liên ngạch và theo kỹ thuật thì nó không đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông cho cả cho chính bản thân và cho những phương tiện giao thông khác. Cái thứ ba là bị cưỡng chế. Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận.

Niên hạn từ ngày 1 tháng 1 năm.

Tại mục phương tiện hết niên hạn sử dụng và phương tiện sắp hết niên hạn sử dụng.
Tới đây, Cục sẽ tiếp tục rà soát, giúp các đơn vị liên quan kịp thời phát hiện xử lý.
Về phía Cục Đăng kiểm Việt Nam với chức năng của mình cũng đã coi như là thông báo trước.
Đồng thời coi như phối hợp với các cơ quan.
Chức năng để coi như là thông báo cho chủ phương tiện biết những cái xe đó.
Là thuộc đối tượng phải loại bỏ kể từ ngày 1 tháng 1 2018.
Nửa cuối tháng 1 chúng tôi sẽ chốt lại danh sách cuối cùng.
Thông báo cụ thể vì những cái xe đó một lần nữa để đến cơ quan chức năng.
Luật giao thông đường bộ quy định đối với các ô tô chở hàng, xe tải và ô tô chở người.
Xe khách, xe chở người từ 10 chỗ trở lên được quy định niên hạn sử dụng là không quá 25 năm.
Ô tô chở hàng không quá 20 năm, riêng các dòng ô tô từ 9 chỗ trở xuống.
Không phải áp dụng quy định về niên hạn sử dụng.
Như vậy, trước hết bản thân các chủ phương tiện phải tự giác tuân thủ các quy định này.
Là một trong những bệnh viện đầu tiên của tỉnh Nghệ An và trong khu vực Bắc Trung Bộ.
Thành lập đơn vị chống đau, Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Nghệ An đã áp dụng.
Các phương pháp điều trị không dùng thuốc phối hợp các phương pháp điều trị khác.
Nhằm nâng cao hiệu quả điều trị, góp phần thu dung người bệnh.
Bảo đảm quyền lợi được khám, điều trị, phục hồi chức năng của nhân dân.
Để đáp ứng nhu cầu của người bệnh, nhất là giảm bớt những cơn đau đớn của người bệnh.
Trong quá trình điều trị, Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Nghệ An đã tổ chức hội nghị chống đau.
Mùa thu duyên hải với sự tham gia của các chuyên gia giỏi đầu ngành trực tiếp đào tạo.
Thăm khám, chuyển giao kỹ thuật cho các bác sĩ, từ đó chất lượng chuyên môn của các bác sĩ đã được nâng lên rõ rệt.
Tôi cũng tìm hiểu rất là nhiều bệnh nhân đến điều trị ở đây như là các bà già.
Ông bà già thì họ cũng thấy được điều là họ cũng trao đổi là họ điều trị ở đây thì họ thấy rất là khá.
Khá lên rất là nhiều. Có những người đã ra viện họ vào điều trị ở đây có những người vài chục ngày.
Có thể có những người một tháng khi họ ra viện, họ ra về họ thấy trong cái bệnh tật thì nó tiến triển rất là tốt.
Từ những nỗ lực đó, bệnh viện đã chữa trị thành công nhiều ca bệnh phức tạp về phục hồi chức năng.
Và điều quan trọng hơn cả là người bệnh trong tỉnh Nghệ An đã có thêm một cơ sở điều trị uy tín mà không phải ra Hà Nội điều trị.
Trong từng cái tháng triển khai, chúng tôi thấy là cái công tác là rất hiệu quả.
Đối với bệnh nhân thì ở các huyện về, mỗi một ngày chúng tôi có khám và quản lý điều trị giải quyết.
Chứng bệnh đau cho được khoảng độ 30 đến 40 bệnh nhân. Như vậy con số là con số rất đáng kể.
Nhiều bệnh nhân có khi đau mấy chục năm rồi, trong thời gian vừa rồi đến chúng tôi giúp đỡ cho bệnh nhân khỏi bệnh.
Như vậy là cái hoàn cảnh yêu cầu có một đơn vị chống đau là rất cấp thiết.
Mà cái chúng tôi, ý tưởng của chúng tôi kết hợp với bệnh viện phục hồi chức năng là rất thành công và hiệu quả.
Sau 6 tháng hoạt động, đơn vị chống đau của Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Nghệ An đã tiếp nhận khám cho 758 lượt bệnh nhân.
Trong đó có 667 lượt bệnh nhân được can thiệp điều trị đau.
Nhiều kỹ thuật cao được giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Trương đào tạo, trực tiếp thực hiện và chuyển giao như tiêm ngoài màng cứng đốt sống cổ.
Tiêm ngoài màng cứng cột sống thắt lưng, tiêm phong bế các dây thần kinh, dây chằng và cột sống.
Trong thời gian sắp tới bệnh viện sẽ triển khai mở rộng cái hoạt động của đơn vị chống đau.
Thứ nhất là cái kế hoạch đào tạo sẽ nâng lên cái đào tạo cho toàn bệnh viện, các cái bác sĩ cũng như kỹ thuật viên.
Sẽ làm tốt để triển khai mở rộng tại tất cả các khoa phòng, thì tất cả các khoa lâm sàng.
Mỗi khoa lâm sàng đều có những cái phòng thủ thuật vô khuẩn để hoạt động chống đau. Còn.
Đơn vị chống đau trong đầu tiên đó là cái trung tâm lớn và mở rộng đào tạo cho tất cả các bác sĩ, y bác sĩ, kỹ thuật viên trong trước tiên là trong tỉnh và trong cả nước có nhu cầu là muốn phát triển cái chuyên môn về chống đau.
Có thể nói sau hội nghị khoa học mùa thu Duyên Hải với nội dung khoa học, đơn vị chống đau, mô hình lâm sàng linh hoạt cho y học đau.
Tại Nghệ An đã trở thành diễn đàn của các chuyên gia, các nhà khoa học trực tiếp triển khai hoạt động đào tạo, huấn luyện chống đau trong thực hành lâm sàng.
Một sự kết nối trực tiếp vĩ mô và vi mô hoàn hảo sẽ mang đến những ý tưởng mới mẻ và hứa hẹn tương lai thành công cho việc chống đau, đáp ứng nhu cầu chữa bệnh cho nhân dân.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh đông xuân.
Nông dân trồng đào thấp thỏm mong chờ thời tiết.
Hôm qua, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân năm 2000.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến yêu cầu cần đánh giá tình hình dịch bệnh và đưa ra các giải pháp tức thì.
Để giảm số mắc và tử vong.
Tại hội nghị, ông Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Năm 2017, các bệnh có vaccine tiếp tục được khống chế hiệu quả như thanh toán bại liệt, loại trừ uốn ván sơ sinh.
Bệnh sốt xuất huyết tăng trong những tháng đầu năm và tăng cao tại Hà Nội.
Từ tháng 9 năm 2017 đã được kiểm soát và số ca mắc giảm liên tục.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm chủng chưa bao phủ được trên 95% quy mô xã phường.
Chưa quản lý tốt đối tượng tiêm chủng, đặc biệt tại vùng sâu, vùng xa, vùng khó tiếp cận dịch vụ y tế.
Khu vực có dân cư biến động lớn.
Đây là nguy cơ tiềm ẩn của việc xuất hiện lại các bệnh về bạch hầu, ho gà, sởi.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, vấn đề dịch bệnh mùa đông, nhất là các bệnh mới nổi như MERS CoV.
Cúm mùa thường xảy ra vào thời điểm này.
Nếu số mắc tăng nhanh thì tử vong chắc chắn sẽ có.
Chính vì vậy, cần hết sức chú ý.
Hiện nay bệnh sởi rất dễ quay lại nên cần chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bộ trưởng cũng đặc biệt lưu ý vấn đề nhiễm khuẩn bệnh viện, lây chéo trong bệnh viện.
Vấn đề cách ly lây nhiễm, bệnh nhân tử vong trên nền bệnh sởi nặng.
Lây chéo viêm mảng não, suy hô hấp, suy đa phủ tạng.
Các đợt lũ liên tiếp xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị thời gian qua.
Đã làm cho nhiều công trình thủy lợi bị hư hỏng nặng.
Đến thời điểm này, bà con nông dân đang triển khai sản xuất vụ đông xuân.
Nhưng các công trình này vẫn chưa được khắc phục.
Khiến nhiều diện tích lúa đứng trước nguy cơ không thể gieo cấy do thiếu nước sản xuất.
Đây là kênh chính thủy lợi Trúc Kinh, tỉnh Quảng Trị.
Có nhiệm vụ tưới cho hơn 15 hectare lúa ở các địa phương thuộc huyện Gio Linh, Cam Lộ và thành phố Đông Hà.
Qua các trận lũ lụt vừa qua đã làm sạt lở mái bờ kênh nghiêm trọng.
Mặt của kênh rộng khoảng 7 mét, nay đã bị lấp còn 1 mét.
Nếu mở nước lớn thì sẽ có nguy cơ vỡ con kênh này.
Nhưng mở nước nhỏ thì sẽ gây ảnh hưởng đến sản xuất vụ đông xuân của người dân.
Còn đây là trạm bơm Mò Ó ở huyện Đắk Rông.
Có nhiệm vụ bơm nước tưới cho 70 hectare lúa ở ba thôn Phú Thành, Ba Dầu và Khe Lặn.
Thuộc xã Mò Ó, huyện Đắk Rông.
Do bị lũ nên giờ đây trạm bơm này đã bị lấp hoàn toàn.
Chúng tôi đã thông báo về lịch thời vụ cho bà con rồi.
Mùng 7 và mùng 8 sắp tới đây là đồng loạt là bà con làm đất và là cho gieo mạ.
Và là đúng vào ngày 15, từ 15 đến 20 là chúng tôi đồng loạt là cho gieo sạ. Đấy.
Nếu mà trong cái tình hình hiện nay mà mưa lũ mà bồi lấp như thế này mà trạm bơm không được khắc phục kịp thời.
Thì ảnh hưởng rất lớn đến cái hoạt động sản xuất của bà con.
Hiện tại trên địa bàn.
Công ty Thủy nông do Cam Hà quản lý.
Nhiều công trình thủy lợi bị đất, đá lấp, làm hư hỏng nặng.
Nguy cơ sẽ có hơn 100 hectare lúa của người dân không thể sản xuất trong vụ đông xuân.
Xí nghiệp thì bằng cái nguồn lực của mình cho nạo vét, sửa chữa, khắc phục những cái hư hỏng nhỏ.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là các cái sở ban ngành liên quan.
Cho khắc phục sớm những cái hư hỏng quá nặng như thế này.
Để đảm bảo phục vụ sản xuất cho kịp thời vụ.
Lịch thời vụ của tỉnh Quảng Trị.
Bắt đầu gieo cấy vào ngày 10 tháng 1 năm 2018.
Nhưng đến nay người dân vẫn chưa thể triển khai làm đất được.
Nếu các công trình thủy lợi này không được khắc phục.
Thì nguy cơ còn nhiều diện tích lúa nữa ở tỉnh Quảng Trị.
Sẽ không sản xuất được do thiếu nước phục vụ khâu làm đất và gieo xạ trên các cánh đồng.
Từ năm 2015, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên đã thực hiện giảm lượng giống gieo xạ.
Tăng tỷ lệ sử dụng giống lúa xác nhận trong sản xuất lúa.
Theo nghị quyết về phát triển lúa giống của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Đã qua 4 mùa gieo xạ nhưng nhiều nông dân vẫn giữ phương pháp sản xuất cũ.
Lượng giống xạ trên đơn vị diện tích vẫn không giảm so với trước.
Đây là cánh đồng lúa rộng hàng nghìn hectare ở phía nam thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cánh đồng khá bằng phẳng, nông dân đồng loạt xuống giống gieo xạ cách đây vài ngày.
Mấy ngày qua trời mưa, nước ngập và không khí lạnh, lúa chậm phát triển.
Trong khi mật độ gieo xạ quá dày.
Chứ còn xả ít là khô nước rồi, chứ còn nước rồi giờ xả ít là nó lúc như ốc nó ăn ngay chân ở trong lòng hết. Cách thành phố Tuy Hòa khoảng 15 km, huyện Tây Hòa được xem là vựa lúa của tỉnh Phú Yên.
Với hơn 13 hectare, năng suất trung bình khoảng 71 tạ trên một hectare.
Vụ đông xuân này, dù chỉ mới làm đất.
Song nhiều nông dân khẳng định mật độ gieo xạ sẽ không dưới 13 kg giống trên 500 m hai.
Cao hơn mức khuyến cáo của ngành nông nghiệp từ 8 đến 10 kg trên 500 m hai.
Lý do được nông dân đưa ra là khi xạ dày nếu chết cây này sẽ còn có cây khác thay thế.
Rúi gì hơn mây thua thì mùa đây phải trừ hạ lúa.
Thí dụ thường thường là cái vụ 8 xạ thí dụ trên 10 kg đến 12 kg trên một sào là vụ nắng.
Còn dù em bị mưa, thí dụ gặp mưa nó cái ốc thứ ốc mà lớn lên.
Thì người ta phải thêm 1-2 ký nữa để trừ hao cái ốc.
Trước mỗi vụ lúa, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên đều tổ chức hội thảo.
Tổ chức mô hình trình diễn, tham gia mô hình.
Nhiều nông dân khẳng định giảm mật độ gieo xạ sẽ bớt tiền mua giống.
Hạn chế sâu bệnh, công chăm sóc và đạt hiệu quả cao hơn.
Thế nhưng khi kết thúc mô hình, rất ít người làm theo. Vấn đề mà gieo sạ dày thì nó là một cái tập quán lâu dài, cho nên là để mà thay đổi được cái.
Sản xuất nông nghiệp ở tỉnh Phú Yên lệ thuộc nhiều vào điều kiện thời tiết.
Việc tâm lý người nông dân lo ngại xạ thưa mất giống là điều dễ lý giải.
Nhưng để thay đổi nhận thức này.
Không phải dễ bởi có quá nhiều cánh đồng lúa mà hệ thống kênh mương chưa bảo đảm.
Chỉ sau một trận mưa, nước đã ngập trắng đồng. Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Nếu như năm ngoái người trồng đào lao đao vì thời tiết nắng ấm khiến đào nở bung trước Tết, thì năm nay thời tiết có thuận lợi để đào nở đẹp dịp Tết hay không? Chúng ta sẽ cùng nghe ý kiến của người trồng.
Tại làng đào Nhật Tân, Hà Nội trong phần phản ánh sau đây. Năm nay thời tiết thay đổi thất thường khiến người trồng đào ở làng đào Nhật Tân, Hà Nội khó phán đoán.
Nếu thời tiết lạnh buốt sau đó lại nắng ấm kéo dài.
Sẽ làm nhiều chủ vườn không kịp hãm tiến độ nở hoa, dẫn đến hoa nở sớm.
Hơn nữa, nắng mưa thất thường cộng với nắng hanh sương muối sớm kéo dài.
Cũng là một nỗi lo khiến các hộ trồng đào đang thấp thỏm.
Mỗi năm thì thời tiết thì khắc nghiệt hơn, mưa nhiều hoặc là nắng nhiều.
Nó rất là khó khăn cho chúng tôi.
Nên là chúng tôi, cái kỹ thuật của chúng tôi.
Nó thật là phải là để ý rất là tỉ mỉ từng tí một chi ly rồi.
Để chăm sóc hàng ngày không khác gì con của mình luôn.
Là đời thứ ba trong gia đình có truyền thống trồng đào.
Dù có 50 năm kinh nghiệm với cây đào.
Nhưng ông Nguyễn Văn Hiệp cũng như nhiều hộ dân tại làng đào Nhật Tân.
Cũng chỉ biết theo dõi và mong thời tiết sẽ thuận lợi.
Năm ngoái, nhà ông đã thua lỗ nặng vì thời tiết nóng ẩm khiến đào nở sớm.
Nhiều cái nó khó hơn.
Nó theo cái kỹ thuật của thị trường nữa.
Đâm là giờ uốn đào này, chia tay này, sửa tán này.
Thì là đòi hỏi kỹ thuật cao.
Mà thời tiết nó không ủng hộ.
Thì là mình mất nhiều công chăm sóc.
Phun thuốc, tắm tưới nó mất nhiều công.
Thì mới được cái cây đào nó lên nó tốt được.
Với anh Nguyễn Văn Vụ, chủ vườn đào Hiệp Vụ.
Những gốc đào tiến vua thất thốn được chăm sóc như những đứa con tinh thần.
Hơn trăm gốc đào thất thốn với giá trị cao.
Đều được cho vào phòng ủ, tránh thời tiết độc hại thất thường.
Khí hậu thời tiết bây giờ thay đổi rất là thất thường.
Chỉ cần là rét quá thì cũng không được.
Mà nắng quá cũng không được.
Bà con sống trong sự thấp thỏm của cái dự báo thời tiết làng nghề.
Luôn luôn lúc nào cũng sợ là thời tiết nó thất thường.
Mà chỉ mong làm sao thời tiết nó ủng hộ bà con nông dân.
Bởi vì cả một năm trời bà con nông dân chỉ có ngóng chờ vào mỗi ngày Tết.
Nhất là ở trong khu vực làng nghề.
Tết Mậu Tuất năm 2018 đang đến gần.
Những nông dân trồng đào đang thấp thỏm theo dõi diễn biến thời tiết.
Với mong muốn những cây đào còn đang e ấp nụ sẽ nở hoa, khoe sắc đúng dịp Tết.
Không phụ công chăm sóc người chồng trong suốt một năm.
Đó cũng là mong muốn chung của nhiều người.
Có được cây đào đẹp trong gia đình mỗi khi Tết đến xuân về.
Trong phần tin quốc tế.
Iran cáo buộc có sự can thiệp từ bên ngoài vào các cuộc biểu tình.
Israel trục xuất hàng chục nghìn người nhập cư châu Phi.
Các cuộc biểu tình tiếp diễn trong 6 ngày vừa qua.
Đã gây nhiều ảnh hưởng tiêu cực tại Iran.
Hiện chính phủ Iran đang phải xem xét những nguyên nhân dẫn đến làn sóng biểu tình này.
Trong đó không loại trừ khả năng can thiệp từ các thế lực bên ngoài.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thông báo làn sóng bất ổn diễn ra tại nước Cộng hòa Hồi giáo trong vài ngày qua đã kết thúc. Nhiều đối tượng gây rối.
Chủ chốt đã bị bắt giữ và sẽ bị xét xử. Ước tính tổng cộng đã có.

nhiều đối tượng gây rối chủ chốt đã bị bắt giữ và sẽ bị xét xử
ước tính tổng cộng đã có mười năm người tham gia các hoạt động này trên toàn quốc
ước tính tổng cộng đã có mười năm người tham gia các hoạt động này trên toàn quốc
Tướng Israel Benjamin Netanyahu đã thông báo kế hoạch trục xuất hàng chục nghìn người nhập cư châu Phi ra khỏi lãnh thổ nước này trong vòng 3 tháng tới.
Theo kế hoạch, khoảng 38.000 người nhập cư lãnh thổ Israel trái phép, chủ yếu tới từ Eritrea và Sudan, sẽ buộc phải rời đi muộn nhất là cuối tháng 3 tới.
Mỗi người di cư sẽ được hỗ trợ vé máy bay và khoản tiền là 3.500 đô la Mỹ nếu đồng ý hồi hương.
Sau tháng 3, mức tiền này sẽ giảm xuống.
Và những người tiếp tục từ chối rời đi sẽ bị bắt giữ.
Dự kiến khu tạm trú Holos có sức chứa khoảng 1.200 người di cư tại khu vực sa mạc miền nam Israel cũng sẽ bị đóng cửa.
Theo Bộ Nội vụ Israel, lượng người di cư ồ ạt tràn qua khu vực biên giới giữa nước này và bán đảo Sinai của Ai Cập hồi năm hai nghìn.
Kể từ đó, Israel đã hoàn thiện hàng rào biên giới và triển khai thiết bị cảm biến điện tử.
Trong vòng 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Không ai đi qua được khu vực biên giới này.
Hiện cơ quan phụ trách người tị nạn của Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại trước kế hoạch này của Israel.
Ấn Độ là một trong những nước sản xuất lương thực lớn nhất thế giới.
Nhưng hiện tại ở quốc gia này đang tồn tại một nghịch cảnh là có tới 194 triệu người dân đang phải chịu đói hàng ngày.
Trong khi lượng thực phẩm bị lãng phí lên tới 14 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Theo Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Vấn đề của Ấn Độ không nằm ở.

Bởi quốc gia này cần khoảng từ 225 đến 230 triệu tấn lương thực mỗi năm.
trong khi năng suất của ấn độ trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Đạt hơn 270 triệu tấn.
Tuy nhiên, gần 40% giá trị sản xuất lương thực hàng năm của Ấn Độ.
Bị lãng phí, chủ yếu là do bị hỏng.
Do thiếu kho chứa và phương tiện vận chuyển.
Hoặc bị chuột và côn trùng cắn phá.
Trong khi đó, Ấn Độ hiện đang đứng thứ 100 trên tổng số 119 nước.
Trong chỉ số đói toàn cầu 2017 với 14,5.
Dân số trong tình trạng thiếu dinh dưỡng.
Tỷ lệ trẻ dưới 5 tuổi tử vong ở Ấn Độ là 4,8%, trong đó một nguyên nhân chính là thiếu dinh dưỡng và môi trường độc hại.
Chính phủ Ấn Độ đang nỗ lực xóa bỏ nạn đói và ngăn chặn lãng phí lương thực trong quá trình sản xuất, chế biến, bán lẻ và tiêu thụ. Rice and price for my family. Other regions across India are taking note of the
Thông qua nhiều sáng kiến hỗ trợ tài chính cũng như hợp tác với các đối tác và các nhà đầu tư.
Trong bối cảnh nước Anh đang nỗ lực thúc đẩy giai đoạn 2 của tiến trình đàm phán Brexit về vấn đề thương mại.
Các nhà nghiên cứu đã đưa ra cảnh báo Anh phải cải tổ mạnh mẽ hệ thống dạy ngoại ngữ đang trong tình trạng đáng báo động hiện nay.
Nếu không muốn bị tụt hậu trên thị trường toàn cầu sau khi rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Trong cuốn sách có tựa đề Những ngôn ngữ sau Brexit, nhóm 26 nhà nghiên cứu của Anh cho rằng.
Tham vọng nước Anh toàn cầu sau Brexit khó khả thi.
Nếu Anh giữ thái độ ỷ lại vào sự phổ biến của tiếng Anh.
Nhóm tác giả đưa ra một bức tranh khá bi quan về tình trạng nhân lực kém ngoại ngữ ở Anh hiện nay.
Trong khi 80% trẻ em tại các nước châu Âu khác bắt đầu học ngôn ngữ thứ hai từ tiểu học.
Thì gần 2 phần 3 dân số Anh hiện tại không có khả năng giao tiếp bằng ngôn ngữ khác ngoài tiếng mẹ đẻ.
Đáng báo động hơn cả là từ năm 2000 đến nay đã có 46 khoa ngôn ngữ hiện đại.
Tại các trường đại học của Anh phải đóng cửa vì không được đầu tư.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.